Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 4 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất khẩu hàng nông lâm thủy sản.
Ước đạt gần 21,1 tỷ đô la Mỹ, trong đó xuất khẩu đạt 11,9 tỷ đô la Mỹ, giảm 4,9% so với cùng kỳ.
Tháng 4, kim ngạch xuất khẩu ước đạt 2,9 tỷ đô la, giảm 16,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Và giảm 18,9% so với tháng 3 năm 2022.
Tính chung 4 tháng đầu năm, kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 11,9 tỷ đô la, giảm 4,9% so với cùng kỳ năm 2022.
Chăn nuôi ước đạt 150 triệu đô la, giảm 23.
Hầu hết các mặt hàng xuất khẩu đều giảm kim ngạch, trừ cà phê, hạt điều, rau, gỗ và sản phẩm gỗ, quế, mây tre.
Trung Quốc vẫn là thị trường chiếm thị phần lớn nhất với kim ngạch xuất khẩu đạt gần 2,8 tỷ đô la.
Tiếp đến là Hoa Kỳ, thị trường EU, Nhật Bản và các nước ASEAN.
Kim ngạch nhập khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản ước đạt 9,17 tỷ đô la, giảm 5,2% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó giá trị nhập khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản chính ước đạt 7,4 tỷ đô la, giảm 9,1.
Ngoại trừ các mặt hàng dầu mỡ động thực vật, lúa mì, cao su và chăn nuôi tăng.
Thì các mặt hàng khác đều giảm so với cùng kỳ năm 2022.